Ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội cho biết trong quá trình chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có 5 cán bộ chiến sĩ bị thương.
Cụ thể, 5 cán bộ chiến sĩ bị thương là Nguyễn Quốc Trung, 20 tuổi, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân.
Bùi Trung Hiếu, 22 tuổi, Nguyễn Tuấn Hùng, 20 tuổi, Lê Quang Khải, 24 tuổi và Nguyễn Anh Tuấn, 27 tuổi.
Cùng là cán bộ đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng của Công an thành phố.
Tới thăm hỏi động viên 5 cán bộ chiến sĩ bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ và tới hiện trường vụ cháy để kiểm tra đánh giá toàn diện tình hình vụ việc.